Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.

đồng chí hoàng trung hải ủy viên bộ chính trị bí thư thành ủy hà nội chủ trì hội nghị
Nhân tiêu biểu thủ đô năm 2017. Tại buổi gặp mặt, nhiều doanh nghiệp mong muốn thành phố Hà Nội cắt giảm nhiều thủ tục hành chính hơn nữa, tạo điều kiện để doanh nghiệp phát triển. Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị. Tại buổi gặp mặt, nhiều doanh nghiệp phản ánh tình trạng vẫn còn quá nhiều đoàn đến kiểm tra trong một năm, gây ảnh hưởng đến việc sản xuất của doanh nghiệp.
Từ đó, mong muốn thành phố tiếp tục cải cách hành chính, cắt giảm nhiều thủ tục hơn nữa để giảm bớt phiền hà cho doanh nghiệp.
Tiếp thu những ý kiến thẳng thắn của doanh nghiệp và nghệ nhân.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu thành phố phải tập trung cải thiện môi trường đầu tư, cải cách hành chính tốt hơn để thu hút các doanh nghiệp.
Đồng thời yêu cầu thành phố kiểm tra các cuộc thanh tra của sở ngành, tránh sự chồng chéo.
Cũng tại cuộc gặp mặt, đồng chí Hoàng Trung Hải mong muốn các doanh nhân, nghệ nhân làm tốt hơn nữa công tác bảo tồn phát triển bản sắc văn hóa Thăng Long Hà Nội.
Đi đầu trong việc chấp hành pháp luật, bảo vệ môi trường, tiếp thu công nghệ hiện đại để đưa các sản phẩm ra thị trường quốc tế.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi tiếp ngài Đại sứ Pháp Bertrand Lortolari.
Hai bên đã cùng nhau bàn thảo nhiều vấn đề liên quan đến các lĩnh vực kinh tế, giáo dục cũng như sự ủng hộ lẫn nhau để cùng hướng tới tầm nhìn lâu dài trong tương lai. Năm 2018.
Hai nước sẽ kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 5 năm ký đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đề nghị hai bên sẽ cùng phối hợp để triển khai các hoạt động lớn.
Nhân dịp kỷ niệm này, nhất là việc đưa cơ sở mới của trường quốc tế Pháp tại quận Long Biên, Hà Nội đi vào hoạt động trong quý 2 năm 2000.
Sẽ góp phần tạo thêm điểm nhấn cho năm kỷ niệm quan hệ ngoại giao hai nước.
Ngài Đại sứ Pháp Bertrand Lortolari.
Cho biết luôn ủng hộ mối quan hệ hữu nghị hai nước, cụ thể là đang chuẩn bị cho chuyến thăm cấp nhà nước sắp tới.
Lãnh đạo cấp cao hai bên sẽ hội đàm nhiều vấn đề quan trọng trong lĩnh vực kinh tế để mở ra môi trường đầu tư kinh doanh cho các doanh nghiệp của Việt Nam và Pháp.
Để phục vụ thi công dự án mở rộng đường vành đai 3.
Sáng nay, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội đã bắt đầu chặt hạ đánh chuyển đợt đầu tiên.
Trong tổng số 1.289 cây xanh cần xử lý trên đường Phạm Văn Đồng.
Việc di rời cây xanh trên tuyến đường Phạm Văn Đồng nhằm phục vụ thi công dự án mở rộng đường vành đai 3.
Đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long và dự án đầu tư cầu cạn cao tốc.
Trong đợt một, đơn vị sẽ chặt hạ và di rời 14 cây.
Các cây xanh đánh chuyển sẽ được đưa về nút giao Tả Hồng Võ Nguyên Giáp và nút giao quốc lộ 5 vành đai 3 để trồng và chăm sóc.
Do cây xanh trên đường Phạm Văn Đồng.
Được trồng với mật độ rất dày, bên dưới vững nhiều công trình ngầm và nằm sát mép đường cũ.
Nên sẽ khó khăn trong việc đánh chuyển, khó giữ được bộ rễ.
Đây là một cái dự án trọng điểm mà phải nói rằng là rất lớn trong cả nước.
Lớn nhất trong cả nước và số lượng cây xanh 1.289 cây.
Trong đó có một số ít cây cong nghiêng, sâu mục không thể phát triển được thì phải chặt hạ và một số cây cắt tỉa.
Còn số còn lại gần 1.000 cây.
Chúng tôi phải đánh chuyển, di rời và trồng ở cái vị trí mới để tạo cảnh quan mới cho thành phố.
Tiêu chí chúng tôi đề ra là cứu được càng nhiều cây xanh càng tốt.
Thay vì cái việc mà mua cây mới để trồng lại, để trồng mới.
Thì chúng ta là trồng lại những cây này, duy trì sự sống của cây.
Thứ nhất, ngoài ý nghĩa về cảnh quan môi trường, còn tiết kiệm được cho thành phố cái quỹ đất và các kinh phí khác. Bây giờ.
Làm được cầu cầu cạn như thế thì di chuyển đi chỗ khác thì là sau này đường nó thuận hòa đi thì lại trồng cây mới lên thì cho dân cho nó mát.
Việc sớm hoàn thành xây dựng tuyến đường vành đai 3, đoạn từ Mai Dịch, cầu Thăng Long đưa vào khai thác sử dụng sẽ góp phần quan trọng.
Nhằm giải quyết được tình trạng ùn tắc giao thông hiện nay trên tuyến đường và đem lại hiệu quả kinh tế, hiệu quả xã hội rất cao.
Đặc biệt, việc hoàn thành sẽ tạo điều kiện về mặt bằng để Bộ Giao thông Vận tải triển khai xây dựng tuyến cầu.
Cạn cao tốc trên cao từ Mai Dịch đến cầu Thăng Long.
Từ nay đến tháng 12, hơn 1.200 cây xanh còn lại sẽ được tiếp tục chặt hạ và di chuyển nhằm đảm bảo mặt bằng cho công tác thi công hai dự án.
Hôm nay tại khu du lịch Tuần Châu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, tàu du lịch QN 6809 đã bất ngờ gặp sự cố dẫn đến nước tràn vào khoang mái tàu.
Lại thêm một lần nữa dấy lên hồi chuông cảnh báo cho sự mất an toàn của ngành dịch vụ du lịch bằng tàu thủy trong thời gian qua.
Tàu du lịch QN 6809 có trọng tải 48 ghế, công suất 60 CV, chủ tàu là bà Nguyễn Thị Liên, thuyền trưởng là ông Phạm Văn Phương.
Trong khi đang neo đậu tại vùng nước thuộc bến cảng số 2, cảng tàu khách quốc tế Tuần Châu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã bất ngờ gặp sự cố dẫn đến nước tràn vào khoang máy tàu.
Khoảng một lúc sau thì toàn bộ khoang máy và một phần cabin của con tàu này bị ngập trong nước, tàu bị nghiêng về mạn trái.
Mũi tàu gác lên phần mái nghiêng của cảng. Rất may thời điểm xảy ra sự cố không có hành khách nào trên tàu, ba thuyền viên trên tàu đều an toàn nên không gây thiệt hại về người.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các lực lượng chức năng của thành phố, của tỉnh tiến hành kiểm tra, rà soát lại các điều kiện của tất cả các tàu du lịch.
Trong đó đặc biệt là các tàu vỏ gỗ, kiên quyết dừng hoạt động của các tàu này nếu không bảo đảm an toàn theo quy định.
Chuyển sang phần tin quốc tế, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã công bố kế hoạch gồm hai giai đoạn của Đảng Cộng sản Trung Quốc để Trung Quốc trở thành một đất nước xã hội chủ nghĩa hiện đại vào giữa thế kỷ 21.
Theo kế hoạch mới, Đảng Cộng sản Trung Quốc về cơ bản sẽ thực hiện hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa trong giai đoạn thứ nhất từ năm 2020 đến hai nghìn.
Trước khi phát triển thành một đất nước xã hội chủ nghĩa hiện đại, vĩ đại trong 15 năm kế tiếp.
Trong giai đoạn đầu tiên từ 2020 tới 2035, trên cơ sở hoàn thành việc xây dựng xã hội thịnh vượng, hiện đại trong mọi khía cạnh, chúng ta sẽ nỗ lực trong 15 năm kế tiếp để thực hiện hiện đại hóa xã hội.
Giai đoạn thứ hai từ 2035 tới giữa thế kỷ 21, trên cơ sở những thành tựu cơ bản của quá trình hiện đại hóa, chúng ta sẽ nỗ lực trong 15 năm kế tiếp để đưa Trung
Quốc trở thành một đất nước xã hội chủ nghĩa hiện đại, vĩ đại, một đất nước thịnh vượng, hùng mạnh, dân chủ, tiến bộ về văn hóa, hài hòa và tươi đẹp.
Theo ông Tập Cận Bình, tăng cường sản lượng và thúc đẩy xây dựng một hệ thống công nghiệp theo hướng tạo điều kiện phát triển, kết hợp giữa nền kinh tế thực tại với cải tiến công nghệ, tài chính hiện đại và các nguồn nhân lực.
Ông kêu gọi ưu tiên phát triển kinh tế đất nước, đặt chất lượng lên hàng đầu trong quá trình phát triển này.
Theo kế hoạch, Trung Quốc sẽ đạt các mục tiêu như đạt được tầm cao mới trong mọi lĩnh vực chính trị, văn hóa, xã hội, môi trường, hiện đại hóa chính phủ, đưa Trung Quốc trở thành quốc gia có tầm ảnh hưởng lớn.
Tòa án Hiến pháp Tây Ban Nha vừa tuyên bố luật trưng cầu ý dân được chính quyền Catalonia thông qua ngày 6 tháng 9 nhằm tiến hành một cuộc bỏ phiếu về nền độc lập là vô giá trị.
Cuộc khủng hoảng chính trị lớn nhất ở Tây Ban Nha.
Trong nhiều thập kỷ qua đã trở nên căng thẳng hơn khi ngày 16 tháng 10, Tòa án tối cao Tây Ban Nha ra lệnh bắt giữ Jordi Sanchez và Jordi Cuixart, thủ lĩnh hai nhóm ủng hộ độc lập tại Catalonia, với cáo buộc kích động nổi loạn.
Nếu bị kết tội, hai người này có thể phải lĩnh án tới 15 năm tù. L'Estat ens ho situa.
Đáp lại, người phát ngôn của chính quyền Catalonia Jordi Turull cho biết, chính quyền khu tự trị này không có ý định từ bỏ mục tiêu ly khai và câu trả lời cho phía chính quyền trung ương vào ngày 19.

Madrid cho rằng câu trả lời mơ hồ của ông Puigdemont sẽ bị coi là xác nhận cho tuyên bố độc lập và điều này sẽ mở đường cho chính quyền trung ương quản lý trực tiếp Catalonia.
Liên quan đến tiến trình hòa đàm Trung Đông, ngay sau khi Israel tuyên bố sẽ không đàm phán với chính phủ đoàn kết Palestine.
Phong trào Hồi giáo vũ trang Hamas, phụ tổng thống Palestine khẳng định.
Người dân nước này sẽ thúc đẩy tiến trình hòa giải dân tộc bất chấp lập trường của Tel Aviv.
Thông báo của phủ Tổng thống Palestine nhấn mạnh bất cứ tuyên bố hay bình luận nào của Israel.
Sẽ không làm thay đổi lập trường hòa giải của người Palestine nhằm chấm dứt chia rẽ nội bộ.
Cũng như chấm dứt sự chiếm đóng của Israel.
Tại giải Gaza, đại diện phong trào Hamas cũng tuyên bố không quan tâm đến lập trường của Israel.
Đồng thời khẳng định tiếp tục nỗ lực thúc đẩy và hoàn tất tiến trình hòa giải dân tộc.
Được nhất trí trong thỏa thuận tại Cairo.
Phía Israel đã ra quyết định không đàm phán với chính phủ đoàn kết của Palestine.
Trong đó có các thành viên thuộc phong trào Hamas nếu phong trào này không giải giáp vũ khí.
Công nhận Israel và từ bỏ bạo lực.
Chính quyền Israel hiện đang thúc đẩy kế hoạch xây dựng gần 1.300 căn nhà.
Nhằm mở rộng các khu định cư tại bờ Tây.
Đây cũng là một trong những vấn đề phức tạp nhất trong các cuộc đàm phán giữa Israel.
Dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.